Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19, tính tới 18 h ngày hôm nay, mùng 5 tháng 10.
Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc mới COVID-19 đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy tổng số ca mắc tại nước ta hiện nay là 1.097 ca.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 5 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.097 ca.
Trong ngày đã có thêm 2 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong tổng số 1.097 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 1.022 ca.
Số ca còn đang điều trị là 40 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.363 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 263 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.551 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 4.549 người.